Nhằm chung tay ủng hộ tỉnh Vĩnh Phúc ứng phó với dịch COVID-19, chiều nay tại Hà Nội.
Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã tổ chức những chuyến xe chở hàng nghìn thùng sữa.
Và nước rửa tay diệt khuẩn cho xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Nhằm chia sẻ những khó khăn với tỉnh Vĩnh Phúc đang nỗ lực phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã vận động các nhà hảo tâm chuyển hàng nghìn phần quà.
Là sữa, nước rửa tay sát khuẩn đến với người dân xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên.
Chúng tôi cũng có chỉ đạo quỹ TIM của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam hiện nay đang cho vay.
Xã Sơn Lôi của huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đấy là hơn 4 tỷ thì giãn nợ cái thời gian để trả nợ trong suốt thời gian cách ly.
Và việc giãn nợ đấy thì giúp cho chị em là trong cái thời gian mà cách ly khó có thể đi ra buôn bán.
Ở ngoài chợ hoặc là có các cái nguồn thu thì chị em sẽ được tạm dừng cái phần trả nợ đó.
Để đến khi hết cách ly, khi chị em thông thương rồi thì cái việc thanh toán sẽ mới bắt đầu.
Trước đó, khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát, cùng cả nước chung tay ứng phó.
Trung ương Hội và Hội Phụ nữ các cấp đã tổ chức phát hàng nghìn khẩu trang y tế.
Dung dịch rửa tay sát khuẩn miễn phí, phối hợp với các tổ dân phố, khu dân cư.
Gia quân vệ sinh môi trường, phát tờ rơi tuyên truyền đến người dân cách phòng chống dịch bệnh.